Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Tấn Tài.
Và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, vào khoảng tháng 1 năm 2021, Tài đã lợi dụng sự quen biết đối với các bị hại.
Nên đã thuê xe ô tô của họ, sau đó đem cầm bán lấy tiền tiêu xài cá nhân rồi lẩn trốn.
Với thủ đoạn như trên, Tài đã cầm và bán 5 xe ô tô với số tiền trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh.
Phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Nam, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 9, cụm 2, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Về ba tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Hậu, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiên Tảo.
Xã Việt Long, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội cũng về ba tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Thị Luyến, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5.
Phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.

Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 6 đối tượng trong đường dây buôn bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Số ma túy thu giữ trong đường dây này là hơn 50 kg, lớn nhất từ trước đến nay ở Đồng Nai.
Lực lượng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai phối hợp công an huyện Xuân Lộc triệt phá thành công chuyên án.
Thu giữ hơn 50 kg ma túy đá, nhiều vũ khí nóng, phương tiện của các đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội.
Qua điều tra ban đầu, ban chuyên án xác định các đối tượng trong đường dây này vận chuyển ma túy từ khu.
Giác vàng, biên giới Thái Lan, Myanmar và Lào vào nội địa nước ta, rồi đưa từ phía Bắc vào khu vực phía Nam tiêu thụ.
Ngày 30 tháng 9, khi các đối tượng chọn địa bàn huyện Xuân Lộc làm nơi trung chuyển ma túy thông qua xe luồng xanh.
Thì bị lực lượng công an đồng loạt khám xét bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thanh Cường.
Trú tại xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra.
Ban đầu vào sáng ngày 10 tháng 10, chị Ca Thị Sang đang ngồi giặt quần áo trước sân nhà.
Thì bị Cường cầm cây sâm gạo đi đến nắm tóc rồi đâm nhiều nhát khiến chị tử vong tại chỗ.
Cường bỏ đi một đoạn thấy anh Nguyễn Văn Hận chú cùng xóm đang ngồi câu cá liền đâm nhiều nhát.
Anh Hận đã nhảy xuống sông thoát thân.
Cường quay lại chỗ chị Sang và tiếp tục xô sát với ông Cao Văn Thời là bố của chị Sang.
Và đâm ông Thời nhiều nhát khiến cho nạn nhân tử vong ngay sau khi được đưa đi cấp cứu.
Qua làm việc, Cường khai nhận có uống rượu rồi đi ngủ, không nhớ toàn bộ quá trình gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn thành thủ tục trưng cầu giám định pháp y tâm thần.
Đối với Nguyễn Thanh Cường để có cơ sở xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng phương Nam xin được tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự.
Trong tối qua 13 tháng 10, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một gara sửa chữa ô tô.
Nằm trong hẻm đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Hậu quả khiến 3 xe ô tô, một xe máy cùng nhiều tài sản khác đã bị thiêu rụi.
Nhận được thông tin về vụ cháy lớn, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm đã điều động 7 đơn vị tại các khu vực lân cận với tổng số 14 xe.
Và hàng chục chiến sĩ nhanh chóng tới dập lửa.
Trước đó, người dân sống xung quanh gara phát hiện cột khói bốc lên kèm theo mùi khét nồng nặc.
Chạy đi tìm điểm cháy thì phát hiện trong gara lửa đang bốc cháy dữ dội.
Nên đã lập tức báo cho cơ quan chức năng, đồng thời tìm cách chữa cháy nhưng bất lực vì cửa đã bị khóa chặt.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã dùng phương tiện chuyên dụng.
Phá cửa kịp thời khoanh vùng đám cháy, không để cháy lan sang các nhà dân trong khu dân cư.
Sau khoảng 30 phút đã dập tắt được đám cháy. Tuy nhiên, toàn bộ gara cùng ba ô tô và một xe máy.
Cũng như một số dụng cụ sửa xe đã bị lửa thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Còn công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa bắt đối tượng Nguyễn Thành Nam.
Sinh năm 1981 tại thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Nam là đối tượng có lệnh truy nã số 08 ngày 1 tháng 9 năm 2016 của công an huyện Di Linh.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 4 năm 2015, Nam làm thuê lái máy múc cho anh Dũng.
Tại huyện Bảo Lâm. Hai bên thống nhất anh Dũng giao máy múc cho Nam đi nhận các công trình.
Trên địa bàn, số tiền làm được sẽ chia đôi.
Đến cuối tháng 10 năm 2015, Nam đã tự động bán xe máy múc cho một người.
Tại xã Đinh Trang Hòa, huyện Di Linh với giá 180 triệu đồng mà không được sự đồng ý của anh Dũng.
Sau đó Nam bỏ trốn khỏi địa phương. Công an huyện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thành Nam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau đó công an huyện Di Linh đã ra quyết định truy nã đối với Nam.
Đến đầu tháng 10 năm 2021, Công an huyện Di Linh đã điều tra xác minh truy xét.
Và bắt được Nam đang lẫn trốn tại thành phố Bảo Lộc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang cho biết hiện đang tạm giam đối tượng Huỳnh Minh Phát.
Sinh năm 1978, cư trú ấp 3 xã Cẩm Sơn, huyện Cai Lậy.
Đây là đối tượng bị truy nã về tội cướp giật tài sản.
Trước đó, vào cuối tháng 3 năm 2016, Quỳnh Minh Phát rủ anh Nguyễn Minh Nhật.
Cư trú xã Mỹ Thành Nam, huyện Cai Lậy đi uống nước.
Khi đó anh Nhật mượn xe mô tô của người quen để đi công việc.
Anh Nhật điều khiển xe chở Phát và một thanh niên khác đến quán nước.
Ở ấp Mỹ Vĩnh, xã Long Khánh đậu xe cặp đường.
Cả ba vào quán, 15 phút sau khi chuẩn bị ra về thì bất ngờ Phát lên xe mô tô đề máy bỏ chạy.
Sau nhiều lần liên lạc với Phát không được, anh Nhật cùng chủ xe đến công an trình báo.
Quá trình điều tra, Phát bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thị xã ra quyết định truy nã đối với Quỳnh Minh Phát.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 20 tháng 9.
Công an thị xã phối hợp công an quận 12 tp hcm bắt giữ Phát khi đang lẫn trốn tại phường Tân Chánh Hiệp, quận 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Tấn Tài, sinh năm 1992, ngụ phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra đầu năm 2021, Tài đã lợi dụng mối quan hệ quen biết với nhiều người để hỏi thuê xe ô tô.
Sau đó mang đi cầm cố hoặc bán rồi bỏ trốn.
Khi chủ xe không liên hệ được với Tài nên nghi ngờ lừa đảo đã báo với cơ quan công an.
Nhận được tin báo của bị hại, cơ quan điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã vào cuộc điều tra bắt giữ Tài.
Theo cảnh sát, Tài đã thuê 5 xe ô tô của nhiều người mang đi cầm cố và bán, chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng.
Thưa quý vị, quy định mới của chính phủ vừa ban hành về việc thích ứng an toàn linh hoạt với dịch Covid-19.
Như đã bật đèn xanh cho nhiều dịch vụ giải trí.
Quyết định này cũng phù hợp về tính thời điểm khi các doanh nghiệp tp hcm trong các lĩnh vực này.
Đã liên tục kiến nghị lên các cấp ban ngành để được sớm phục hồi hoạt động, tạo thêm việc làm cho người lao động.
Karaoke là lĩnh vực vừa phải kêu cứu đến chính phủ và Ủy ban Nhân dân tp Hcm trước nguy cơ phá sản.
Chuỗi điểm karaoke lâu đời bậc nhất thành phố vừa quyết định đóng cửa một chi nhánh để cắt lỗ.
Đồng thời ban giám đốc vẫn tiếp tục thương lượng với chủ nhà để có phương án trả tiền mặt bằng phù hợp.
Cho đến khi được mở cửa trở lại. Phải chấp nhận chi trả trong hàng tháng nhưng dù không hoạt động là chi phí mặt bằng và chi phí để chăm lo cho đời sống của người lao động, ít nhất là một cái nền tảng nhất định để họ.
Khi thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chỉ thị 18 nới lỏng giãn cách xã hội, một chuỗi karaoke lớn khác cũng đành tạo việc làm tạm thời cho nhân viên.
Bằng hình thức bán thức ăn mang đi. Dịch vụ mà cho nên là thực phẩm bên Dương đã có rất nhiều trong kho để.
Chuẩn bị để phục vụ khách, đem ra bán ở ngoài, bán thức ăn, nấu đồ ăn để giao đi về nhà cho khách.
Vừa mới mở cửa ra thì người ta đã nghỉ dịch lâu quá rồi, người ta cũng bị tiết kiệm tiền lại một chút xíu.
Thắt chặt chi tiêu lại, cho nên là nó cũng chưa được ủng hộ nhiều lắm, nhưng mà Dương vẫn hy vọng đây sẽ là một concept mới.
Để cho mọi người có thể đón nhận.
Với quy định mới của chính phủ, các địa phương tạm thời ngưng áp dụng các chỉ thị giãn cách xã hội.
Việc quyết định được mở cửa trở lại hoạt động sản xuất và dịch vụ tùy thuộc vào cấp độ dịch.
Và sẽ do địa phương tự đánh giá thực tế để đưa ra.
Các dịch vụ giải trí như vũ trường, karaoke, massage, bar internet, trò chơi điện tử, làm tóc làm đẹp.
Đều dựa trên đánh giá thuộc vùng xanh, vùng cam hay vùng đỏ để quyết định mở cửa.
Quy định của chính phủ cũng đúng với tinh thần mở cửa từng phần theo tình huống chống dịch.
Mà thành phố Hồ Chí Minh khẳng định tại các buổi tiếp xúc cử tri, tiếp xúc doanh nghiệp những ngày qua.
Từng địa phương thì chúng ta thấy là dịch vụ nó cũng đang được mở dần mở dần. Tùy theo kết quả phòng chống dịch thì chúng ta sẽ mở ra để chúng ta vừa phát triển cái sản xuất kinh doanh.
Tạo ra cái sinh kế thu nhập cho người dân nhưng vừa kiểm soát được dịch thì việc này thì thành phố cũng đang triển khai thực hiện.
Mong mỏi rằng thành phố sớm có chỉ thị hoặc có những cái hướng dẫn từng bước sống chung với đại dịch.
Nhưng mà vẫn đảm bảo an toàn cho chính nhân viên và khách hàng khi đến vui chơi giải trí.
Tại các cái ngành nghề giải trí nói chung.
Có những phương án dự phòng cũng như là chuẩn bị để cho iCool mở cửa lại, phương pháp khử khuẩn 5K.
Rồi thay bọc mít, nhân viên liên tục xịt khuẩn trong phòng cũng như là kiểm tra thẻ xanh.
Cũng như cái tỷ suất phòng mỗi phòng thì chỉ sẽ từ 4 đến 5 người thôi để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh karaoke, doanh nghiệp kinh doanh rạp chiếu phim cũng đã gửi kiến nghị lên chính phủ.
Để mở cửa tái hoạt động vào đầu tháng 11.
Bởi đánh giá tình hình kinh doanh hiện tại thì lộ trình mở cửa vào đầu năm hai nghìn.
Sẽ dễ dẫn đến viễn cảnh nhiều điểm rạp buộc phải đóng cửa.
Ảnh hưởng đến nền công nghiệp điện ảnh nói chung tại Việt Nam.
Do đó, các đơn vị dịch vụ giải trí đều đã gửi quy trình hoạt động an toàn.
Đến Sở Văn hóa Thể thao và Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Mong mỏi cùng với quy định mới của chính phủ thì có thể dần hồi phục sau 4 tháng đóng băng.
Với phương châm đơn giản hóa các thủ tục trình tự đăng ký cấp đổi biển số xe ô tô.
Được thực hiện nhanh gọn, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Đặc biệt là sau thời điểm giãn cách, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Đang triển khai hiệu quả công tác này, tạo được sự tin yêu, ủng hộ của công chúng.
Của quần chúng nhân dân, ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Điểm đăng ký phương tiện số 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội.
Sau giãn cách xã hội, lượng người đến làm các thủ tục có gia tăng đột biến.
Tuy nhiên, chỉ mất khoảng từ 3 đến 5 phút, người dân đã hoàn thiện được hồ sơ kê khai của mình.
Khi người dân đến trụ sở cơ quan đăng ký thì đơn vị đã.
Cử cán bộ tiếp nhận hồ sơ ban đầu ngay ở dưới cổng thì là sẽ có cán bộ hướng dẫn hồ sơ.
Bao gồm là tờ khai nguồn gốc, hóa đơn và giấy nộp tiền ngân sách nhà nước.
Sau đấy thì cán bộ sẽ hướng dẫn người dân khai và cả sổ máy số khung vào trong tờ khai.
Và nộp toàn bộ hồ sơ đó lên trên cửa số 3 này, chúng tôi sẽ tiếp nhận.
Trung bình mỗi ngày, tại điểm đăng ký xe số 2, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Tiếp nhận trên 150 hồ sơ đăng ký mới sang tên chủ sở hữu ô tô.
Trước đây, để có thể hoàn thành việc đăng ký biển số xe, người dân mất khoảng 2 ngày.
Mất thời gian đi lại cũng như chi phí di chuyển.
Tuy nhiên hiện nay, mọi giai đoạn được rút ngắn, người dân vừa được đảm bảo về thủ tục.
Vừa đảm bảo công tác phòng dịch.
Khi tôi đến đăng ký thì được các anh chị cảnh sát giao thông rất hỗ trợ và làm thủ tục rất nhanh.
Trong cái thời kỳ dịch bệnh như này thì làm thủ tục nhanh thì đến khi đến nơi công cộng.
Thì chúng tôi rất là yên tâm khi được làm thủ tục một cách nhanh chóng.
Nói chung là thời kỳ dịch bệnh này thì chúng tôi đến làm thủ tục hành chính.
Thì là từ lúc vào đến lúc bấm nước biển chắc khoảng 5-7 phút thôi.
Công tác phòng chống dịch thì rất là tốt.
Thấy là khi đến là phải quét mã QR để kiểm tra khoảng cách, giãn cách giữa mọi người là rất là chuẩn.
Ngoài việc người dân phải trực tiếp đến trụ sở của cơ quan công an để làm thủ tục.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội còn áp dụng.
Công nghệ thông tin vào việc đăng ký phương tiện cũng như công tác cải cách hành chính.
Cục Cảnh sát Giao thông đã có cái chương trình là hành chính công.
Là cho người dân có thể là tự đăng ký online trên mạng theo cái đường link của Cục Cảnh sát Giao thông.
Và căn cứ vào các cái đăng ký thành công đấy.
Chúng tôi sẽ thường xuyên là update các cái thông tin đấy để hướng dẫn giải quyết cho các chủ xe mà đăng ký theo online.
Một số trường hợp mà không biết online thì có thể là gọi theo các cái điện thoại đường dây nóng của các cơ sở đăng ký xe.
Đối với công tác đăng ký xe thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi luôn luôn là cố gắng là hoàn thành tốt nhất cái nhiệm vụ được giao.
Đảm bảo cái thời gian để mọi người có thể đến và ra về trong cái khoảng thời gian nhanh nhất.
Ngoài các ngày làm việc trong tuần, tất cả các điểm đăng ký phương tiện giao thông cơ giới đường bộ thuộc phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hà Nội.
Cũng bố trí cán bộ làm việc ngày thứ bảy hàng tuần để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đến làm thủ tục đăng ký xe.
Thưa quý vị, trong lúc được người thân đưa từ tỉnh Long An lên thành phố Hồ Chí Minh để vào bệnh viện tâm thần tái khám.
Một người đàn ông bất ngờ băng qua đường rồi lao xuống kênh Tàu Hủ mất tích vào sáng nay ngày 13 tháng 10.
Nhận được tin báo có người mất tích dưới kênh Tàu Hủ, đoạn trước bệnh viện Tâm thần đường Võ Văn Kiệt, phường 1, quận 5, tp Hcm.
Đội cứu nạn cứu hộ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã nhanh chóng điều khiển phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống lặn mò tìm kiếm.
Sau đó lực lượng này đã tìm thấy thi thể nạn nhân cách hiện trường không xa.
Theo thông tin ban đầu tại hiện trường, nạn nhân sáng nay được gia đình đưa từ quê lên tp hcm để tái khám.
Trong lúc người thân đang làm thủ tục thì nạn nhân bất ngờ chạy qua đường Võ Văn Kiệt và lao xuống kênh.
Người thân phát hiện đuổi theo nhưng không kịp nên báo cơ quan chức năng.
Theo người nhà, nạn nhân bị bệnh tâm thần hơn 10 năm, có vợ và một con gái nhưng đã bỏ đi từ lâu nên phải sống nương nhờ vào người thân.
Thời điểm giãn cách xã hội phòng chống dịch Covid 19, người này lên cơn nhưng không có thuốc để uống.
Đến sáng nay, sau khi được phép và thuê xe từ Long An lên tp hcm chữa bệnh thì xảy ra chuyện.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Liên tục chương trình, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 13 tháng 10, Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cho biết vừa phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá đường dây mua bán pháo.
Với sự móc nối giữa các đối tượng trong và ngoài địa bàn, thu giữ tang vật là 100 bánh pháo các loại và 36 cối có trọng lượng là 89,1 kg.
Trước đó khoảng đầu tháng 10 năm 2021, qua nắm tình hình địa bàn.
Công an huyện Nghi Lộc phát hiện đối tượng Đặng Thái Bình, trú tại xóm Hồng Thịnh, xã Diễn Hồng, Diễn Châu, có dấu hiệu móc nối với Trần Thị Bé, trú tại xóm Bắc Kim Hòa, Nghi Thuận.
Để đưa pháo nổ từ địa bàn Diễn Châu đưa vào Nghi Lộc cất giấu và đem đi tiêu thụ ở các địa bàn khác trong tỉnh bán kiếm lời.
Căn cứ vào lời khai của Trần Thị Bé, công an huyện Nghi Lộc đã phối hợp với công an Cửa Lò vận động được đối tượng Đặng Thái Bình ra đầu thú.
Qua quá trình làm việc, Đặng Thái Bình khai nhận số pháo mà Đặng Thái Bình đem vào gửi tại nhà Trần Thị Bé để đem đi tiêu thụ là pháo mà trước đây Bình là lao động tại Lào.
Và mỗi lần đi về thì Bình mang theo một số ít và cất giấu ở nhà, khi có ai có nhu cầu thì sẽ đem ra để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An cho biết đang thụ lý điều tra vụ vận chuyển hàng cấm vừa xảy ra trên địa bàn.
Cụ thể vào lúc 9 h 30 phút ngày 9 tháng 10, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên quốc lộ 62, khu phố 6, phường 2, thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An.
Công an thị xã Kiến Tường ra hiệu lệnh dừng kiểm tra ô tô tải biển kiểm soát 84C 00476 đang lưu thông hướng từ thị xã Kiến Tường đi về huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Chiếc xe do tài xế Nguyễn Minh Trung trú tại xã Bình Phú, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh điều khiển chở theo Đặng Thị Kim Thoa, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Qua kiểm tra phương tiện, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện trong xe có 8.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu được ngụy trang dưới dạng là những bao phân sơ dừa.
Công an thị xã Kiến Tường đã lập biên bản tạm giữ người và phương tiện cùng tang vật trên, tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Đây là một bước tiến mới trong công tác xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Lực lượng công an nhân dân nói chung để thực hiện hiệu quả hơn nữa nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, giữ bình yên cho cuộc sống của người dân.
Với 13 thành viên ban đầu, Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân là một lực lượng mới được thành lập của lực lượng Công an Nhân dân.
Với phương thức tác chiến trên không, phối hợp với các lực lượng khác thực hiện chức năng bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đây là một trong những bước tiến quan trọng để xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Sự ra đời của Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân là thể chế cái sự quan tâm đặc biệt về cái chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương về việc là tăng cường cái trang bị phương tiện đặc chủng, đặc thù để xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động tiến lên chính quy hiện đại.
Không chỉ cụ thể hóa chủ trương của Đảng và Nhà nước, việc xây dựng Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân cũng sẽ góp phần hiệu quả hơn nữa trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trong bối cảnh hiện nay.
Sung về phương tiện máy bay. Và ở đây thì tôi cũng có qua nghiên cứu thì thấy rằng là.
Cảnh sát trên không ấy, thì từ năm 19 các nước ở trên thế giới cũng đã sử dụng cái phương tiện này.
Và đây thì đã có cái việc là tuần tra, phục vụ chiến đấu, vận tải để chuyển quân, chống bạo động. Hoặc.

trước đây thì lực lượng cảnh sát cơ động thì chưa sử dụng máy bay nhưng cái này thì nó xu thế tất yếu của thế giới thôi
Là một đơn vị mới thành lập, đặc biệt là đơn vị hoàn toàn mới trong lực lượng Công an Nhân dân.
Đây là trách nhiệm hết sức nặng nề nhưng cũng là một niềm vinh dự mà Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an giao cho Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân.
Chúng tôi tin tưởng rằng với truyền thống của đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động nói chung sẽ từng bước xây dựng Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân trưởng thành, phát triển vững mạnh, bảo đảm sẵn sàng.
Chiến đấu cao, cơ động nhanh, đủ sức hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương của lãnh đạo bộ giao phó, góp phần xây dựng Công an Nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Là một lực lượng mới của lực lượng cảnh sát cơ động, Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân sẽ là một trong những lực lượng chủ lực thực hiện nhiệm vụ đấu tranh với tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trong những tình huống các phương tiện cơ động chiến đấu đường bộ, đường sắt và đường thủy chưa đáp ứng được, góp phần thực hiện hiệu quả hơn nữa nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, giữ bình yên cuộc sống của nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và lãnh đạo Bộ.
Công an, vào sáng ngày hôm nay 13 tháng 10 tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân tiễn các y bác sĩ, cán bộ y tế lên đường hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch Covid-19.
Tham gia đợt tăng cường này có 40 cán bộ y bác sĩ ở nhiều chuyên khoa lâm sàng và cận lâm sàng của Bệnh viện 19 tháng 8. Đây đều là những cán bộ y bác sĩ trẻ có năng lực, giàu nhiệt huyết.
Theo phân công của Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an, dự kiến đoàn cán bộ y tế được tăng cường lần này sẽ làm nhiệm vụ điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Ngoài nhân lực hỗ trợ, đoàn cũng chuẩn bị các phương tiện, thiết bị, vật dụng y tế phòng chống dịch và thuốc men phục vụ khám điều trị COVID-19.
Kể từ ngày 5 tháng 7 đến nay thì đã có 5 đoàn công tác với hàng trăm y bác sĩ công an nhân dân xung phong tình nguyện lên đường tiếp sức chống dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.